Sau vụ việc Hội Bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng Vinatas công bố thông tin về việc nước mắm nhiễm thạch tín.
Nhiều cơ quan chức năng đã vào cuộc để đưa ra thông tin chính xác rằng nước mắm truyền thống của Việt Nam.
Hoàn toàn không chứa asen vô cơ, chất cực độc cho sức khỏe của con người.
Đặc biệt, Bộ Công an cũng tuyên bố sẽ vào cuộc để điều tra làm rõ vụ việc.
Đây là những động thái nhằm đem lại niềm tin cho người tiêu dùng.
Tuy nhiên, theo ý kiến của một số đại biểu, điều mà người dân quan tâm đó là cách xử lý các cá nhân.
Và tổ chức liên quan đến vụ việc này.
Theo ý kiến của nhiều đại biểu bên lề hành lang Quốc hội, đó là các cơ quan chức năng cần nhanh chóng làm rõ.
Giả soát động cơ cung cấp thông tin, các quy định pháp luật chuyên ngành quy định về phát ngôn.
Cũng như trách nhiệm của hội trước những hậu quả đã gây ra.
Nếu như mà cái hậu quả của nó nghiêm trọng hơn, xác định một cái thông tin rõ ràng là nó không phù hợp.
Mà đã có quyết định đưa ra thì cái vấn đề này nó thuộc cái trách nhiệm của cái cơ quan chức năng có thẩm quyền.
Cần phải vào cuộc để xem xét.
Về cái việc mà đưa cái thông tin đó nó có cái vấn đề gì, động cơ mục đích như thế nào.
Để từ đó có được cái xác định về cái rút kinh nghiệm hay là cái chế tài xử lý hành chính.
Cũng như là những các cái động cơ khác liên quan để về vấn đề về cạnh tranh không lành mạnh.
Hoặc là về vấn đề làm ảnh hưởng đến cái nền kinh tế nói chung.
Hiện các cơ quan liên quan cũng đang bắt tay vào điều tra xem.
Liệu có hay không?
Sự cấu kết giữa Vinastat và doanh nghiệp kinh doanh nước mắm hiện đại.
Sự hỗ trợ tài chính của nhà tài trợ bí mật trong vụ kiểm tra nồng độ arsen.
Của hội nhân danh bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng đến đâu.
Sự thao túng của giới truyền thông doanh nghiệp.
Nhằm nhanh chóng tìm ra sự thật.
Cái việc này cần phải có cái xem xét về mặt rất kỹ.
Thứ nhất là cơ quan quản lý nhà nước là Bộ Công Thương.
Phải có cái cho thanh tra, cho kiểm tra và thanh tra cái quy trình.
Cái hội hội bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng để mà nghiên cứu về những cái vấn đề này như thế nào.
Cho nên phải kiểm tra lại và đã thấy được sẽ tôi tin rằng là có kiểm tra thanh tra.
Sẽ phát hiện ra những cái việc mà anh đã bỏ qua những cái quy định của pháp luật Việt Nam.
Có thể nói, vụ việc của Hội Bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng Vinastat xảy ra.
Chỉ vài ngày trước khi Quốc hội khóa 14 thảo luận tại hội trường về dự án luật về hội.
Đây chính là minh chứng rõ ràng và chính xác nhất.
Để các đại biểu xem xét kỹ.